Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, vào đêm nay ngày 31 tháng 12 sẽ bắn pháo hoa từ 0 giờ cho đến 0 giờ 15 phút ngày 1 tháng 1 năm 2023.
Tại ba điểm: đầu đường hầm sông Sài Gòn, thành phố Thủ Đức và công viên văn hóa Đầm Sen.
Để đảm bảo giao thông, Sở Giao thông Vận tải tp Hcm đã có thông tin chi tiết về việc phân luồng cấm xe vào các tuyến đường trung tâm.
Để đảm bảo an toàn và phục vụ người dân vui chơi, từ 18 h ngày 31 tháng 12 đến 0 h 30 phút ngày 1 tháng 1 năm 2023.
Xe không được vào đường Nguyễn Huệ và các nhánh dẫn vào tuyến này.
Ngoài ra, từ 20 h ngày 31 tháng mười hai đến h ngày 1 tháng 1 năm 2023, các loại xe không được vào 7 tuyến đường ở quận 1 như.
Tôn Đức Thắng, Đồng Khởi, Hàm Nghi, Võ Văn Kiệt, quận 4 có hai tuyến bị cấm xe trong thời gian trên gồm.
Nguyễn Tất Thành.
Và bến Vân Đồn.
Cầu Thủ Thiêm 2 nối thành phố Thủ Đức qua quận 1, xe cũng không được chạy qua.
Sở Giao thông Vận tải lưu ý người dân không dừng đỗ xe hoặc tập trung trên các cầu Khánh Hội, Móng, Camet.
Ông Lãnh, Thủ Thiêm, Thủ Thiêm 2, Sài Gòn, Phú Mỹ, các cầu trên đường Mai Chí Thọ và trên nóc hầm Thủ Thiêm để xem pháo hoa.
Trong khi đó tại Hà Nội, đại diện văn phòng UBND tp Hà Nội khẳng định thành phố không tổ chức bắn pháo hoa dịp Tết Dương lịch 2023.
Liên quan đến đón Tết Dương lịch 2023, Công an quận Hoàn Kiếm đang triển khai phương án đảm bảo an ninh trật tự cho lễ hội cao đao đếm ngược.
Chào đón năm mới 2023 và giải chạy bán marathon quốc tế 2023 sẽ diễn ra quanh khu vực Hồ Hoàn Kiếm vào rạng sáng ngày.